Và đóng vai trò giúp sức trong cái đường dây mua bán trái phép chất ma túy này thì đối tượng do lo sợ là bị mức án cao thì bản thân đối tượng cũng tìm cách là khai báo gian dối, chối tội và che giấu cái đồng bọn. Nhưng mà trước những cái vật chứng thu giữ được và các cái đồ vật tài sản khác có liên quan và cũng đã giải thích tính khoan hồng của pháp luật.

Trong hàng chục nghìn chuyến xe qua lại trên các cung đường quốc lộ mỗi ngày.
Nhưng chúng ta tin rằng với sự quyết tâm kiên trì của lực lượng chức năng.
Kẻ buôn bán cái chết trắng dù có cố tình che giấu bằng các thủ đoạn tinh vi xảo quyệt đến đâu chăng nữa.
Rồi cũng sớm bị đưa ra trước pháp luật.
Với chiến công xuất sắc này, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an nói chung.
Và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên nói riêng.
đã thể hiện được vai trò quan trọng của pháp luật
Quan trọng của mình trong việc giữ bình yên cho người dân.
Cho xã hội và đẩy lùi ma túy xâm nhập vào địa bàn tỉnh ngay trong những ngày cuối năm 2021.
Thành công lớn nhất của chuyên án 521H là bắt giữ các đối tượng và tang vật.
Đồng thời đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lực lượng bắt giữ, người dân xung quanh và cả đối tượng.